Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay ngày 28 tháng 10.
Việt Nam không có thêm ca mắc COVID-19 mới. Như vậy đã 56 ngày Việt Nam không có ca mắc ở cộng đồng.
Trong 1.172 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 28 tháng 10, đã có số ca điều trị khỏi là 1.062 ca.
Số ca còn đang điều trị là 75 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.819 người.